Hôm nay ngày 4 tháng 1, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã tiến hành tiếp nhận bắt bị can Phan Văn Anh Vũ theo lệnh truy nã.
Trước đó, đối tượng Phan Văn Anh Vũ đã bị phía Singapore trục xuất do vi phạm luật di trú của nước này và bị áp tải về Việt Nam.
Phan Văn Anh Vũ, sinh năm 1975, trú tại số 82 Trần Quốc Toản, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã vi phạm pháp luật Việt Nam và bỏ trốn tại nơi cư trú.
Ngày 21 tháng 12 năm 2017, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an ra quyết định truy nã đối với Phan Văn Anh Vũ.
Khi bỏ trốn, Phan Văn Anh Vũ đã vi phạm luật di trú của Singapore và bị trục xuất.
Ngày 4 tháng 1 năm 2018, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã tiến hành tiếp nhận bắt bị can Phan Văn Anh Vũ.
Và tiến hành điều tra theo quy định của pháp luật.
Trước đó, ngày 22 tháng 12, Bộ Công an đã khởi tố bị can đối với Phan Văn Anh Vũ vì hành vi.
Cố ý làm lộ tài liệu bí mật nhà nước. Sau khi công bố lệnh.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an cũng công bố quyết định truy nã Phan Văn Anh Vũ.
Sau khi xác định bị can không có mặt tại nơi cư trú và không biết đang ở đâu.